Tại Hà Nội, Trường Đại học Công nghệ Giao thông Vận tải cùng công ty Sapa Than Holding.
Ký kết hợp tác phát triển phần mềm gọi xe mới app.
Ứng dụng app ra đời trong bối cảnh thị trường Việt Nam đã có nhiều ứng dụng gọi xe.
Trong đó nổi bật nhất là Uber và Grab.
Ứng dụng này gồm hai phần dành cho người gọi xe và người vận chuyển.
Với điểm mới là người sử dụng có thể đặt mọi loại xe.
Từ xe máy, xe khách đường dài, taxi, xe luxury.
Theo nhà thiết kế, mức giá mở cửa có thể giao động từ 8.000 đến 8.500 đồng một km.
Và giá di chuyển trên đường giao động từ 6.000 đến 6.300 đồng một km.